Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, do chịu tác động của rãnh mây rông được khối khí lạnh ở phía Bắc đẩy xuống nước ta.
Nối với một vùng xoáy thấp nên trong đêm nay và ngày mai, cả Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Dự báo thì ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa với lượng từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 150 mm.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ, lượng mưa trong đêm nay và ngày mai sẽ là từ 40 đến 80 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên mức nhiệt ở khu vực Bắc Bộ chỉ từ 29 đến 32 độ, thời tiết khá là mát mẻ.
Do giải mây.
Rông phía Bắc dịch chuyển xuống nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chuyển mây nhiều hơn.
Có mưa rào và rông rải rác.
Riêng ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực này cũng chỉ dao động từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có xu hướng tăng mưa nhiều hơn trong ngày mai.
Với thời gian mưa chủ yếu tập trung vào cuối ngày.
Cục bộ cũng có những điểm mưa vừa, mưa to.
Kèm theo rông. Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai sẽ chịu sự chi phối của gió Tây Nam.
Vì thế những cơn mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn trên cả hai khu vực trong chiều và tối mai.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Nam Bộ phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Còn tại Tây Nguyên nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa liên tục có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
làm tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Gió phổ biến hướng Tây Nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.